Nghiên cứu và giảng dạy văn học về đề tài lịch sử.
Đây là hội thảo do trường Đại học Hồng Đức và tạp chí Văn nghệ Quân đội phối hợp tổ chức.
Nhằm nhận diện, lý giải, đánh giá những thành tựu và cả những giới hạn của các sáng tác về đề tài lịch sử.
Trong văn học Việt Nam hiện đại và đương đại.
Từ đó cũng hướng tới việc góp phần đổi mới nội dung chương trình giảng dạy văn học lịch sử trong nhà trường các cấp.
Hơn 50 tham luận tại hội thảo đã lật sới nhiều vấn đề về văn học lịch sử.
Nhưng khá bất ngờ là vấn đề người viết trẻ với đề tài lịch sử lại chưa được ai nhắc tới. Xin kính chào quý khán giả của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, như chúng ta đều biết, đề tài lịch sử có thể nói là một nguồn đề tài gần như là vô tận với sáng tạo của các nhà văn. Nhìn vào văn học Việt Nam đương đại và hiện đại, chúng ta có thể thấy rằng đã có rất nhiều tác giả.
Làm nên sự nghiệp của mình khi mà đi vào khai thác đề tài lịch sử.
Cũng có rất nhiều tác phẩm đã được bạn đọc nồng nhiệt đón nhận.
Tuy nhiên, có một thực tế là những tác giả của tác phẩm ấy thường là những nhà văn đã có tuổi.
Tức là đã có sự tích lũy về mặt tuổi đời cũng như là sự trải nghiệm về sáng tác, về văn chương, về sự viết và sự đọc.
Câu hỏi đặt ra ở đây là nếu như thế thì các tác giả trẻ có quan tâm tới đề tài lịch sử hay không?
Và những sáng tác của họ về đề tài lịch sử thì đã ghi được những dấu ấn gì?
Hay còn những điều gì cần phải tiếp tục trao đổi, thảo luận để có thể đi tới một cái nhìn thống nhất hơn.
Quan tâm tới vấn đề này, chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách.
Trước hết có sự có mặt của tiến sĩ nhà phê bình văn học Nguyễn Thanh Tâm, tạp chí Văn nghệ Quân đội.
Và vị khách thứ hai là nhà văn Uông Triều, tác giả của tiểu thuyết lịch sử Sương mù tháng Giêng.
Vâng, thưa hai vị khách mời của chương trình.
Khi mà chúng ta nói về những thành tựu của tiểu thuyết Việt Nam về đề tài lịch sử trong khoảng thời gian gần đây.
Ta hay nhắc tới một số cái tên, ví dụ như là Nguyễn Xuân Khánh, như là Hoàng Quốc Hải, như là Thái Ba Lợi, như là Nguyễn Quang Thân.
Thế thì tất cả những tác giả ấy khi mà nhìn vào tiểu sử của họ thì đều thấy rằng là những người có người mất, có người đang sống.
Nhưng mà họ đều ở cái tuổi là trên 70, thậm chí là trên 80 rồi.
Thế thì câu hỏi đặt ra ở đây là thế thì những cái tác giả trẻ ấy, thì liệu.
Quan tâm tới cái đề tài này không ạ?
Thời gian gần đây, những tác giả trẻ đấy thì họ cũng có những cái quan tâm nhất định đến cái mảng đề tài này.
Và thực sự là họ cũng có những cái tác phẩm mà đang được công chúng, đang được bạn đọc nhắc đến.
Như là một trong những cái tiêu biểu của cái sáng tác về lịch sử của những người trẻ hiện nay.
Tôi có thể điểm danh ngay ở đây như là nhà văn Ông Triều.
Những cái nhà văn khác như là Nguyệt Chu hay là Đinh Phương, Trần Tú Ngọc, Nguyễn Thị Kim Hòa, vân vân.
Đấy là những cái tác giả mà theo như tôi được biết.
Là họ có sự quan tâm, thậm chí là quan tâm khá là sâu đến cái mảng đề tài lịch sử này.
Cụ thể bằng là những cái tác phẩm, bằng những cái tập truyện, bằng những tiểu thuyết của họ.
Tôi là người biên tập viên ở cái phần truyện ngắn của tạp chí Văn Nghệ Đội.
Thì tôi nhìn từ cái góc độ nhìn nghề nghiệp của tôi.
Thì tôi thấy rằng cái số lượng truyện lịch sử về so với tổng thể các loại truyện ấy.
Thì tôi thấy không hề thua kém.
Thậm chí là có khi nó chiếm đến.
Có nghĩa là khá nhiều.
Và tại sao lại có một cái câu hỏi là tại sao lại rất nhiều người trẻ họ lại quan tâm đấy?
Thì cũng có nhiều vấn đề đặt ra.
Ví dụ như ta có cảm giác rằng như bây giờ vấn đề cương vực lãnh thổ.
Rồi rất nhiều các cái chuyện lịch sử nước ngoài được cái bạn đọc quan tâm rất nhiều.
Hoặc trên truyền hình chẳng hạn.
Thế mà cái mảng đề tài lịch sử ở Việt Nam thì có vẻ là cũng chưa được khai thác nhiều. Đấy.
Thì tôi nghĩ rằng là nó cộng hưởng cái tâm thế thời đại.
Cũng như là cái tâm thế dụ ta quan tâm đấy. Nghĩa là cái.
Về cái việc lãnh thổ chẳng hạn.
Thì có một bộ phận tác giả là rất quan tâm.
Trẻ đấy rất quan tâm đề tài này.
Và thậm chí họ rất là say mê.
Những các gương mặt thì giống như anh Thanh Tâm vừa điểm qua ấy, thì là.
Cho nên tôi nghĩ rằng đây là cái đề tài hoàn toàn hấp dẫn.
Mới chứ không phải cái sân chơi chỉ dành cho những người đi trước.
Chắc chắn sau này nữa thì những cái cây bút bây giờ đang sung sức ấy.
Thì họ chắc chắn sẽ tạo lên những cái thành tựu nhất định ở cái mảng đề tài mà.
Ta cứ nghĩ rằng nó phải dành cho những người nhiều tuổi.
Hoặc là những cái tầm vóc nào đó thì ta mới viết được.
Bây giờ thì những người trẻ đã rất quan tâm đến những cái vấn đề này.
Và đã có những thành tựu nhất định.
Và chúng ta chắc chắn sẽ có những cái tác phẩm hay hoặc là nhiều.
Ít nhất về mặt số lượng về cái đề tài.
Cái vấn đề mà tôi quan tâm thực sự ấy.
Ở cái chỗ là không phải chỉ là cái việc mà những người trẻ.
Có cái dũng khí để đi vào cái đề tài khó này hay không.
Như các anh vừa cho biết thì rõ ràng là đã có.
Tuy nhiên vấn đề chất lượng của nó.
Chính là cái vấn đề mà chúng ta cần phải trao đổi.
Đặt những cái tác phẩm của tác giả trẻ bên cạnh những tác giả lớn kia.
Những cái tác giả lớn tuổi thì chúng ta sẽ thấy rằng là rõ ràng là cái thành tựu.
Thì họ chưa thể sánh ngang được.
Tuy nhiên ở họ lại có một cái như anh vừa nói.
Một là cái dũng khí và hai là cái sự tươi trẻ, tươi mới.
Trong cái góc tiếp cận, cái khả năng chiếm lĩnh.
Và cũng là cái điểm nhìn của họ đối với các cái vấn đề của quá khứ.
Thế thì tôi chẳng hạn như là những tác giả như tôi vừa nói lúc nãy đấy.
Thì chỉ riêng cái việc tiếp cận lịch sử của họ thôi đã.
Đã khác với Nguyễn Xuân Khánh, khác với lại Hoàng Quốc Hải.
Khác với lại.
Trước đó như là Nguyễn Huy Tưởng hay là Hà Ân.
Tức là gì?
Có một cái vách giữa các thế hệ khi tiếp cận về cùng một vấn đề.
Cái đó tôi cho rằng là sẽ là một cái tiền đề rất quan trọng.
Để cho cái diện mạo của văn học trẻ viết về lịch sử.
Nó sẽ có cái bản sắc khác với lại các cái tác giả lớn tuổi kia.
Thế còn nói về mặt chất lượng ấy.
Thì rõ ràng là trong cái khả năng quan sát của tôi thì tôi thấy rằng là.
Các cái tác giả trẻ này đa phần thì họ mới tiếp cận.
Trên bình diện thể loại là truyện ngắn.
Thế thì truyện ngắn tôi không nói rằng là nó hơn hay kém so với tiểu thuyết.
Nhưng mà chắc chắn rằng là ở đó nó sẽ.
Nó cũng phản ánh được cái tâm thế của những người trẻ.
Tức là một cái thể loại năng động hơn, nhanh hơn, ngắn gọn hơn.
Và khả năng tiếp cận nó cũng nhanh hơn.
Thay vì cái việc là họ phải mất rất là nhiều năm.
Để viết một cái tác phẩm dài hơi.
Thì họ sử dụng cái thể loại năng động.
Đó là truyện ngắn để tiếp cận với cái vấn đề.
Đó tôi cho rằng là cũng là một câu chuyện mang bản sắc của thế hệ trẻ hiện nay.
Về những người trẻ lễ mà ta đòi hỏi ngay.
Cái sự dày dặn về các tác phẩm ấy.
Như anh Nguyễn Thành Tâm vừa nói là.
Thì cũng không, nó cũng cần phải có quá trình tích lũy.
Thế nhưng mà không phải như thế mà ta không có những người trẻ.
Ví dụ như là như tôi chẳng hạn.
Lưu Xuân Minh, hoặc gần đây tôi nhìn thấy một số vài bạn như bạn Hà Thủy Nguyên.
Cũng có những người mà đã viết các tiểu thuyết về lịch sử. Đấy.
Rõ ràng khi viết một cái tiểu thuyết lịch sử.
Thì cái lao động về nghề nghiệp của anh ta rất nhiều.
Nó khác hẳn với một cái truyện ngắn.
Hầu như là những cái tác phẩm viết về chiến tranh mà thành công ấy.
Là những người viết, đồng thời là những người đi ra từ chiến tranh.
Cũng chính là những người lính.
Tuy nhiên nếu như so sánh nó với đề tài lịch sử.
Thì tôi nghĩ rằng cái sự khác biệt.
Về mặt thế hệ, về mặt tuổi tác ấy, gần như là zero.
Vì là về những cái triều đại mà nó quá xa hàng mấy trăm năm.
Thì đúng là người 70, 80 tuổi hay là người mới ba mấy, bốn mấy tuổi là như nhau.
Thì phải chăng đấy cũng là một lợi thế?
Đó cũng là một tiền đề.
Tôi có một cái bài viết mà gần đây.
Đó là tôi nói rằng là cái tiền đề của văn học viết về lịch sử ấy.
Một trong những tiền đề đó là cái ngôn ngữ.
Chúng ta, thế giới được tạo nên bởi ngôn ngữ.
Và lịch sử thực ra nó cũng là một cái diễn ngôn thôi.
Vì chúng ta không bao giờ có thể tiếp cận được lịch sử như là lịch sử đã diễn ra.
Nó cũng được mô tả lại bởi các cuốn sử, bởi các sử gia.
Và vì thế nó có những cái khoảng khuất, khoảng mờ.
Những cái phần mà nhà văn có thể tham dự vào đấy.
Đấy, để diễn dịch lại theo cái trải nghiệm của mình.
Đấy. Tất nhiên là đi cùng với sự diễn dịch của mỗi cá nhân.
Mỗi cái chủ thể đó thì nó sẽ gắn với những cái yếu tố thuộc về dân tộc.
Thuộc về cái tinh thần yêu nước.
Thuộc về những cái quan điểm lịch sử, quan điểm của cộng đồng.
Trước các hiện tượng của quá khứ.
Và đó cũng là một trong những câu chuyện mà chúng ta có thể sẽ.
Vẫn phải nói về cái sáng tác lịch sử hiện nay.
Tôi nghĩ rằng đối với đề tài lịch sử thì cả người trẻ và người già đều là bình đẳng nhau.
Như anh vừa nói, ta không, tại vì cái độ dài nó quá nhiều như vậy ta.
Người trẻ cũng không, những người nhiều tuổi hơn chúng tôi.
Cũng không được chứng kiến những cái sự kiện đấy.
Và tôi thấy là cái người trẻ họ hơn như này.
Gọi là họ có cách nhìn nó táo bạo, nó mạnh dạn hơn.
Ví dụ trước đây ta nhìn các cái bộ tiểu thuyết lịch sử của những các thế hệ trước ấy.
Thì thông thường thì cảm giác là nó rất là chính thống, nó ngoan, nó hiền.
Nhưng bây giờ ta có thể nhìn các cái quyển sử mới chẳng hạn.
Thì có những cái chuyện mà những người trẻ đặt lại vấn đề khác.
Hoặc họ nhìn nhận với một cái con mắt rất là khác. Đấy.
Có là cùng cái sự kiện hiện tượng đấy, đúng không?
Có thể những người thế hệ đi trước hoặc nhiều tuổi hơn.
Bởi vì họ có thể là họ trải nghiệm cuộc sống nhiều.
Thì đôi khi họ lại có những cái e dè nhất định.
Nghĩa là họ gì đó.
Nhưng người trẻ thì có một cảm giác ta thường nói là chưa biết sợ ấy mà.
Hoặc sẵn sàng nhìn nó hoặc lật ngược vấn đề.
Hoặc là diễn giải một cách có thể là rất khác biệt với lại những người cái cách trước đây.
Chính vì cái sự khác về thế hệ như vậy.
Thì chúng tôi nhìn lịch sử như anh Tâm vừa nói là.
Có thể tươi mới hơn, mạnh bạo hơn và có thể là cũng dũng cảm hơn.
Tuy nhiên nó cũng có một cái chuyện là mạnh bạo hơn thật.
Thế nhưng mà cũng gây ra lắm chuyện hơn.
Tôi muốn nói tới một ví dụ rất là cụ thể.
Chúng ta đều nhớ là cách đây khoảng một năm, hơn một năm.
Một chuyện ngắn thôi trên báo Văn Nghệ của một tác giả rất trẻ.
Trần Quỳnh Nga, đúng không nhỉ?
Một hội viên của Hội Văn học Nghệ thuật Hà Tĩnh.
Khi mà viết về một đoạn của thời Trần.
Có chạm tới một số nhân vật như là tướng giặc Thoát Hoan.
Hay là Trần Ích Tắc.
Có một số cái chuyện mà cô ấy viết khác đi cách nhìn nhận thông thường.
Và giông bão nổ ra từ đấy.
Thế thì ở đây nó có một câu chuyện là.
Anh có thể sáng tác kiểu gì cũng được.
Thế nhưng dè chừng với cái sự tiếp nhận của công chúng.
Nó có chạm ngưỡng hay không?
Thì đấy cũng là câu chuyện mà tôi nghĩ rằng có lẽ chúng ta cần phải quan tâm.
Báo Văn nghệ số 50 ra ngày 16 tháng 12 năm 2000.
Có in một truyện ngắn của tác giả trẻ Trần Quỳnh Nga.
Và kết thúc.
Đây là truyện ngắn lấy bối cảnh nước Đại Việt.
Trong cuộc chiến chống quân xâm lược Nguyên Mông lần thứ hai.
Khi ấy, trước tình hình nguy ngập.
Vua nhà Trần đã phải đưa gả công chúa An Tư.
Cho tướng giặc là thoát hoan.
Để chậm bước tiến quân của địch.
Bị ép hôn.
Nhưng công chúa An Tư đã nảy sinh tình yêu.
Khi sống với thoát hoan.
Đồng thời trong suy nghĩ của nàng.
Thì người anh họ thân yêu là Chiêu Quốc Vương Trần Ích Tắc.
Không phải kẻ phản quốc.
Mà là nội gián của triều Trần.
Ngay lập tức.
Vì những chi tiết này.
Sóng gió dư luận đã nổi lên dữ dội với tác giả và tác phẩm.
Tuy nhiên bên cạnh đó.
Vẫn còn những ý kiến khác.
Chúng tôi đã tìm gặp nhà văn Lê Anh Hoài.
Người đã đọc truyện ngắn này.
Từ khi nó còn là bản thảo.
Bản thân tôi thấy là.
Đây là một cái chuyện.
Trong một cái dung lượng.
Nhưng mà tác giả đã đưa được những cái ý.
Tôi cho là rất là nhân văn.
chẳng hạn như là
cái chuyện này
là một cái chuyện rất là nhân văn
Là cái cách nhìn về.
Một cái tướng giặc.
Thường được coi là những cái kẻ.
Mà rất là xấu xa.
Rất là vô nhân tính.
Đầy tội ác.
Thế nhưng mà trong cái chuyện của Trần Quỳnh Nga tôi thấy là.
Tác giả đã đưa đến.
Mà cái việc tức là.
Từ một cái con người như thế hung bạo.
Nhưng về sau là với cái vẻ đẹp của người phụ nữ Việt.
Thì viên tướng.
Coi như là đã chịu thua.
Chịu thua trước cái vẻ đẹp.
Của người phụ nữ Việt.
Và như vậy tôi nghĩ là.
Ý tưởng đấy rất là nhân văn.
Nhà văn đi trên một cái sợi dây rất chênh vênh.
Nếu như anh ta bám vào các bộ chính sử.
Thì rất dễ bị cho rằng là khô cứng.
Rồi là thiếu cái sự sáng tạo.
Nhưng nếu anh ta vượt thoát ra một chút, đúng không?
Thì lại rất dễ bị.
Là phê phán này kia.
Vấn đề là như anh vừa nói.
Nghĩa là ta cái giới hạn nó ở chỗ nào?
Có thể chấp nhận được.
Và.
Tôi cũng có cảm giác là.
tôi nói thật nhé
Là cảm giác rằng.
Cùng cái sự việc hiện tượng đấy.
Cái chuyện của cô Trần Quỳnh Nga.
Chính tôi là người tiếp cận đầu tiên đấy.
Chứ không phải khi đăng trên báo văn nghệ đâu.
Thì tôi nghĩ rằng.
Đối với tôi là một người trẻ.
Thì tôi cũng có cảm giác là.
nó cũng có vấn đề
Nhưng mà tôi nghĩ là.
Tôi sẽ không gay gắt.
Tôi sẽ không quá mức.
Như một số bậc tiền bối của tôi.
Là tôi nhìn nhận vấn đề đấy là.
Tôi cảm thấy rằng là.
Tôi có thể vị tha hơn.
Hoặc tôi thông cảm hơn.
Và có thể vì thế hệ của tôi.
Với Trần Quỳnh Nga nó gần nhau.
Thì tôi cảm thấy rằng là.
Cái chuyện đấy cũng không đến mức quá như thế.
Ta có thể có những cái phê phán nhất định.
Hoặc có những điều chỉnh.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng.
Không đến mức như một số bậc tiền bối hơn tuổi tôi đấy.
Nhìn vấn đề đấy nó quá khủng khiếp.
Rồi quy chụp những cái này.
Thì tôi nghĩ là không nên.
Nhà văn thì có một cái quyền lực.
Đó là sự tưởng tượng và hư cấu.
Và cũng có nhiều học giả.
Các cái nhà nghiên cứu trên thế giới.
Họ cho rằng là.
Cái quyền đó là vô hạn.
Họ nói như thế là.
Để nó trùm phủ lên các cái không gian khác nhau.
Nó có tính phổ quát.
Còn khi cái tưởng tượng hư cấu đó.
Nó đặt trong các cái bối cảnh khác nhau.
Của quốc gia dân tộc.
Của các cái hoàn cảnh lịch sử cụ thể.
Của các cái tâm thức cộng đồng.
Và đặc biệt là đặt trong những cái vốn lịch sử.
Được diễn giải của mỗi quốc gia.
Thì nó cần phải ý thức được cái giới hạn của nó.
Không thể viết văn như là chép lại lịch sử.
Đúng như anh Ông Triều đã nói.
Nhưng cũng không thể đẩy cái câu chuyện đó.
Đi đến cái mức.
Nó tạo ra một cái cú sốc đối với cộng đồng.
Trong tâm thức của họ.
Chẳng hạn như ta trở lại với tác phẩm như anh vừa nói.
Rõ ràng là ở đây thì.
Có hai cái luồng quan điểm.
Trong cái sự quan sát của tôi về cái.
Sự kiện đó.
Một là những quan điểm cho rằng là về tư tưởng.
Về cái vấn đề xử lý cái chất liệu lịch sử đó.
Là đã làm sai lệch đi.
Làm đổ vỡ cái hình tượng.
Hoặc là tạo ra những cái hình tượng nó không đúng như thế.
Nó chạm vào tâm thức lịch sử của dân tộc.
Và một cái luồng ý kiến khác đó là.
Người ta chỉ chú ý thêm cái góc độ là.
Cái nghệ thuật thôi.
Có thể xử lý cái vấn đề đó.
Nhưng bằng một nghệ thuật cao tay hơn.
Thì tôi cho rằng là nó sẽ giải quyết được vấn đề.
Thế còn trở lại với câu chuyện là.
Cái giới hạn của tưởng tượng và hư cấu nó đến đâu.
Tôi luôn luôn nghĩ thế này.
Cái chỗ dừng lại của sử gia là cái chỗ.
Bắt đầu của nhà văn. Khi nhà.
Khi sử gia dừng lại trong việc.
Mô tả lịch sử thì nhà văn bắt đầu.
Tìm kiếm thông tin đó, xử lý nó.
Và tìm ra những cái chỗ nào mà mình có thể tham gia.
Những cái chỗ nào mà mình cần phải.
Phải soi chiếu trở lại.
Cái chỗ nào mà mình có thể đưa nó vào tác phẩm của mình.
Thì đó là cái câu chuyện.
Tôi cho rằng là câu chuyện của nhà văn.
Nó sẽ phức tạp hơn.
Nó khó khăn hơn cái câu chuyện mà.
Của một sử gia.
Thế thì anh ta phải xử lý tư liệu.
Bên cạnh đó anh ta phải có một cái.
Cái khả năng để mà.
Hư cấu, một cái khả năng để xây dựng.
Cái thế giới nghệ thuật của mình làm sao đó.
Mà nó vừa đảm bảo được những yếu tố.
Thuộc về mặt lịch sử nhưng nó lại.
Là một cái tác phẩm nghệ thuật.
Câu chuyện đấy là câu chuyện mà nó sẽ phân hóa.
Được các cái đẳng cấp nhà văn khác nhau.
Tôi muốn nhấn mạnh tới một cái giới hạn khác.
Và có lẽ tất cả những người viết.
Khi chạm vào đề tài lịch sử.
Kể cả người viết đã lớn tuổi hay là.
Và đặc biệt là những người viết trẻ cần phải chú ý.
Chắc là cái giới hạn mà ta tạm gọi là.
Những cái tabu tabu về mặt văn hóa.
Những cái cấm kỵ với các nhân vật lịch sử mà.
Đã gần như là được thánh hóa.
Được coi là biểu tượng.
Tinh thần yêu nước, tinh thần chống ngoại xâm.
Thành những giá trị dân tộc ấy.
Thì đôi khi cũng có một số người viết trẻ.
Tôi dùng chữ cả gan để trong ngoặc kép ấy.
Là tạo ra một cái gì đó mới.
Bằng cách là xô đổ các thần tượng.
Cái chuyện đó có cần phải.
Cần coi như là một sự đáng chú ý hay không?
Rõ ràng là một dân tộc nào.
Cũng có cái vốn tượng trưng của mình.
Dân tộc nào cũng thế.
Những cái hình tượng, những cái biểu tượng.
Những cái tượng đài ở trong lịch sử.
Về văn hóa, về các thứ. Nó.
Nó nằm trong cái mà ta gọi là cái vốn tượng trưng của mỗi dân tộc đó.
Nó định hình nên bản sắc.
Định hình nên lịch sử của họ.
Thì rõ ràng là.
Và cái sức sống của cái đó.
Các biểu tượng đó.
Nó lại nằm trong tâm thức của cộng đồng.
Và nó được kế thừa qua các cái thế hệ, qua lịch sử.
Thế thì cái việc nhà văn mà cả gan.
Như anh nói, xô đổ các tượng đài.
Hoặc là mạo phạm.
Hoặc là như thế nào đó.
Giải thiêng, vân vân.
Có câu chuyện đó.
Câu chuyện đó. Có nhưng mà chuyện đấy có. Cái điều tôi muốn nói ở đây đó là.
Trong cái câu chuyện Giải Thiêng.
Thì nó cũng có giới hạn của nó.
Cũng có giới hạn của nó.
Giới hạn như thế nào?
Thì chúng ta sẽ tiếp tục nói sau đây.
Nhưng mà vấn đề là gì?
Cái mà các nhà văn trẻ theo như tôi hình dung ấy.
Chưa có được.
Chưa có được.
Đó là cái sự suy tư của họ về vấn đề tư tưởng.
Của mỗi cái thời đại mà họ tiếp cận.
Dường như là họ đi.
Nhặt lấy những cái mảnh vỡ.
Ở các cái câu chuyện lịch sử.
Thêm thắt vào, tô vẽ lên.
Hoặc là tạo ra cho nó một cái bối cảnh.
Thế nhưng mà.
Phải thấy rằng là cái mục đích của anh là.
Như thế để làm gì?
Nó không chỉ là một chút trữ tình về quá khứ.
Không chỉ là một cái mảnh của lịch sử.
Anh dựng lên một câu chuyện mà đọc xong rồi ừ.
Đấy, thế nó cũng không có đọng lại vấn đề gì.
Tôi rất rất tâm đắc với một cái quan điểm.
Của Phó sư Đỗ Lê Thúy.
Viết về nhân vật lịch sử hay những câu chuyện lịch sử.
Cái tầm vóc của người viết đấy.
Ở chỗ là anh nhận ra được.
Cái cốt lõi về tư tưởng của thời đại đó.
Dù nó ở trong nhân vật lớn.
Hay là những cái mảnh vỡ của nó.
Nhưng nó vẫn lấp lánh lên cái.
Cái tư tưởng của thời đại đó.
Vì dù sao khi anh là một nhà văn.
Nhưng anh cũng là một công dân.
Anh cũng là một cái con người mà đứng trong cái lịch sử đó.
Trong cái văn hóa đó.
Và cái việc anh viết thì hư cấu đến bao nhiêu.
Tưởng tượng đến bao nhiêu nhưng anh vẫn phải.
Thể hiện được cái quan điểm của mình.
Trong cái việc tôn trọng quá khứ.
Và tạo nên được một cái người ta gọi là cái.
Tôi không nói nó cực đoan.
Nó cái dân tộc tính trong tác phẩm của mình.
Qua những gì mà.
Nguyễn Thanh Tâm và nhà văn Uông Triều.
Cùng chia sẻ thì chúng ta có thể nói được rằng.
Khi mà đề cập tới vấn đề là.
Người viết trẻ với đề tài lịch sử.
Trong văn chương Việt Nam.
Chúng ta có một số thành tựu, nhưng bên cạnh đó.
Thì cũng có rất nhiều cái hạn chế.
Tuy nhiên, nhìn đi nhìn lại thì vẫn có thể nói rằng.
Đây là một cái đề tài mà giống như.
Các vị đã từng nhấn mạnh rất nhiều lần.
Nó đầy hấp dẫn.
Nó đầy gợi mở đối với sáng tác của các nhà văn.
Và đặc biệt là các nhà văn trẻ.
Nó kích thích cái sự sáng tạo của họ rất nhiều.
Ở đây thì nó cần cái sự hỗ trợ.
Nhiều hơn từ phía bên ngoài.
Ví dụ như các cơ quan xuất bản.
Phát hành in ấn.
Cũng như là các cái tổ chức mà chuyên về văn học hoặc là văn nghệ.
Nhưng cái điều mà chúng ta.
Cần phải nhấn mạnh là cái sự trưởng thành.
Của bản thân người.
Những người viết trẻ trưởng thành về.
Ý thức nghệ thuật, trưởng thành về trách nhiệm xã hội.
Trưởng thành về nghề nghiệp.
Và nhiều cái điều kiện khác nữa.
Và chúng ta có thể hoàn toàn tin rằng.
Là với tất cả những cái.
Cái sự hợp thành như vậy.
Mà nó đạt tới độ chín ấy.
Thì chúng ta sẽ có.
Được những cái tác phẩm viết về.
Đề tài lịch sử mà nó.
Đạt tới cái thành công ở nhiều phương diện. Vâng.
Một lần nữa thì rất cảm ơn.
Các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa.
Của chúng tôi ngày hôm nay.